Khách quốc tế đến Việt Nam ước đạt khoảng gần 13 triệu, tăng 22,4% so với cùng kỳ năm 2017. Tổng thu từ du lịch cũng tăng trưởng đều qua các năm. Có thể thấy, sự tăng trưởng của ngành du lịch đã và đang tạo ra nhiều cơ hội khởi nghiệp cho các bạn trẻ. Trong năm vừa qua, rất nhiều ý tưởng, rất nhiều dự án khởi nghiệp du lịch đã ra đời. Đầu tiên là nó thúc đẩy những cái sản phẩm mới, những sản phẩm du lịch mới rất là đa dạng, từ lễ hội.

Nhất kết nối người trẻ.

Có thể thuyết phục được khách hàng tham gia. Từ xưa đến nay thì cái quan niệm là tình nguyện thì thường nó sẽ đi kèm với khái niệm là miễn phí. Chúng tôi sẽ góp công góp sức thôi. Còn cái chi phí liên quan đến chuyến đi, chi phí liên quan đến ăn ở thì sẽ có một tổ chức nào đó, họ sẽ tài trợ, họ sẽ đài thọ cho cái phần chi phí đấy. Tuy nhiên là cái khái niệm mà gọi là.
Responsible Travel, du lịch có trách nhiệm.
Du lịch tình nguyện thì lại hoàn toàn là một cái khái niệm.
Không hề mới mẻ ở các nước phương Tây.
Và các bạn nước ngoài.
Thì các bạn ấy luôn sẵn sàng là hoàn toàn.
Chi trả những cái phần.
Chi phí của chuyến đi của mình.
Cái khó khăn.
Nhất của VEO trong cái thời gian phát triển.
Của mình chính là việc.
Mà gọi là làm thị trường, làm sao.
Để thuyết phục các bạn tình nguyện viên.
Hay gọi là khách hàng của mình.
Để các bạn ấy thực sự là cảm thấy là.
Đây là một cái chuyến đi.
Xứng đáng để các bạn ý.
Chi trả cho nó.
Chúng ta có thể tìm thấy không chỉ những cái giá trị.
Mang liên quan đến mặt vui chơi.
Đến mặt giải trí mà chúng ta.
Vẫn có những cái giá trị hỗ trợ cộng đồng.
Và phát triển bản thân trong chuyến đi nữa.
Vậy thì ngoài những cái khó khăn về việc làm.
Thị trường như chị Phương vừa chia sẻ.
Thì chị còn gặp những cái khó khăn.
Gì khác không ạ?
Những cái điểm dự án của VEO.
Hiện tại là đều nằm trên các tỉnh miền núi phía Bắc.
Và các cái đối tượng mà VIO đang làm việc.
Đều là các bà con dân tộc thiểu số.
Do đó là khi mà mình lên.
Mình đặt vấn đề với địa phương, với bà con.
Về việc là chúng tôi muốn triển khai cái chương trình du lịch tình nguyện.
Muốn sẽ có những cái dự án.
Ở đây cùng với bà con từ 1 năm đến 2 năm.
Để hỗ trợ bà con.
Để biết làm du lịch như thế nào.
Quảng bá du lịch của địa phương mình ra sao.
Thì đấy là câu chuyện mà mất rất là nhiều công sức.
Bởi vì thứ nhất là cái mô hình du lịch tình nguyện.
Đó là một cái mô hình mới.
Để người ta tin và đặc biệt là.
Người dân tộc người ta tin thì nó là cái câu chuyện.
Mà mình phải giải thích.
Rất là rõ ràng và mình phải làm đúng.
Những cái cam kết mà mình đã đưa ra.
Ví dụ như một tháng cam kết là một đoàn.
Hay hai đoàn lên là mình sẽ phải cố gắng.
Là triển khai được những cái hoạt động.
Như mình đã cam kết.
Ngoài ra nữa là phải thực sự mang lại.
Cái lợi ích giúp bà con nhận thấy.
Là du lịch nó là một cái.
Sinh kế mới. Cái sinh kế đấy không những là giúp.
Mọi người có thể kiếm được tiền.
Có thể ổn định được cuộc sống.
Mà sẽ có thể giúp.
Bảo vệ được bản sắc về văn hóa này.
Bảo vệ được môi trường này.
Giúp cho mọi người có tính cộng đồng hơn.
Cái quá trình mà mình thuyết phục.
Và mình làm.
cho người dân địa phương người ta tin tưởng vào mô hình của mình
Thì nó là một quá trình khá là mất thời gian.
Theo như chị vừa mới chia sẻ.
Với chúng tôi thì những cái hoạt động.
Của VEO phần lớn là hướng tới những.
Bà con vùng cao và những.
Thành phần yếu thế trong xã hội.
Vậy thì liệu rằng những cái chuyến đi trong thời gian ngắn.
Chỉ kéo dài từ.
Đến 3 ngày.
Liệu nó có đủ thời gian để tạo ra.
Một cái sự thay đổi tích cực không ạ?
Đây cũng là cái câu hỏi mà rất là nhiều.
Tình nguyện viên này, khách hàng này.
Hay hỏi Vio về cái.
Cách làm thế nào?
Để mình biến cái.
Cái đặc trưng của cái chuyến đi mình.
Mình thiết kế ra cho các bạn là chỉ diễn vào.
Ra vào cuối tuần thôi, từ 2 ngày cho đến 3 ngày.
Thì làm sao cái thời gian và mình còn phải.
Phân bổ giữa thời gian tình nguyện và thời gian đi du lịch nữa.
Thì làm sao để.
Cái công việc.
Tình nguyện nó mang thực sự.
Mang lại cái hiệu quả.
Và nó để lại cái tác động lâu dài thì.
Đó là cái lý do mà vì sao đối với mỗi điểm dự án.
Thì VO ở đó ít nhất là từ 1 đến 2 năm.
Nghĩa là đối với mỗi điểm dự án.
CPO làm việc rất là sát với chính quyền địa phương.
Tôi sẽ là người hỗ trợ, còn địa phương sẽ là người.
Phải rất là chủ động, rất là mong muốn.
Làm du lịch thì sau đó thì sẽ cùng nhau.
Lên một cái kế hoạch cho từng năm một.
Thì từ đó mình sẽ chẻ các cái mục tiêu đấy.
Xuống cho từng tháng.
Và mỗi tháng thì chúng ta sẽ có từ 1 đến 2 chuyến đi.
Và đều sẽ lên kế hoạch rất là cụ thể.
Cho cái việc là làm sao để thực hiện cái mục tiêu đấy.
Gọi là ví dụ.
Cụ thể hơn về để mọi người có thể dễ hình dung.
Ví dụ như là để xây dựng một cái sản phẩm.
Trải nghiệm du lịch.
Dệt thổ cẩm chẳng hạn. Ban đầu đấy là một cái hoạt động.
Rất là thường ngày của bà con địa phương thôi.
Người ta không nghĩ đấy là cái sản phẩm mà có thể kiếm ra tiền được.
Thì mình sẽ cùng với các bạn.
Quản lý dự án lên một cái kế hoạch.
Là trong 6 chuyến đi tới.
Chúng ta sẽ cùng nhau thiết kế một cái sản phẩm.
Trải nghiệm dệt thổ cẩm cho bà con.
Thì chuyến đầu tiên các bạn tình nguyện viên.
Brainstorming, cùng nhau suy nghĩ.
Tìm hiểu và làm những cái bảng khảo sát.
Đối với bà con là cái hoạt động.
Dệt thổ cẩm hiện tại ở địa phương đang như thế nào.
Bà con trải qua những khâu ra sao.
Sau đấy sẽ cùng nhau về.
Lên một cái khung là một cái sản phẩm trải nghiệm.
Thổ cẩm thì chúng ta có thể làm từ 1 đến 2 tiếng này.
Trong đó thì sẽ có khoảng 6 bước.
trong sáu bước đấy thì bà con sẽ phải chuẩn bị
Nguyên liệu ra sao, nói những câu chuyện như thế nào.
Và giải thích cho khách hàng để họ có thể làm như thế nào.
Trong chuyến thứ hai, thứ ba, thứ tư.
Thì các bạn tình nguyện viên sẽ nối tiếp nhau.
Trở thành những khách hàng đầu tiên.
Thì sẽ là những cái người.
Trải nghiệm sản phẩm và sẽ được feedback.
Đưa ý kiến đóng góp là.
Cái sản phẩm trải nghiệm nó còn phải sửa.
Chỗ này sửa chỗ kia, cách.
Chị trên các chị gọi là các chị hướng dẫn.
Thì có chỗ này nói chưa được.
Chỗ kia nói chưa được.
Và sau cuối cùng thì sau khoảng 5 đến 6 chuyến.
Sẽ là những cái người mà.
Trải nghiệm cái sản phẩm đấy.
Và người dân qua đấy người ta cũng được đào tạo, gọi là training.
Đào tạo qua cái việc người ta được thực hành thật sự.
Cái chuyến cuối cùng thì bên bên bên VO sẽ có.
Một nhóm tình nguyện viên của chuyến cuối cùng.
Sẽ làm nhiệm vụ là đóng cái sản phẩm đấy lại.
Lên những cái tư liệu về marketing.
Đẩy lên trên fanpage.
hoặc những cái phương tiện truyền thông đại chúng
Giúp người dân quảng bá về cái việc là chúng tôi hiện tại là.
Có một cái sản phẩm trải nghiệm đấy.
Và đưa ra rất là nhiều.
Những cái tư liệu về hình ảnh cũng như là.
Content, về nội dung mà giúp bà con quảng bá.
Thì từ đó mọi người có thể hình dung rõ hơn.
Về việc là mặc dù là.
Trông có vẻ là các chuyến đi riêng lẻ.
Nhưng mà chúng ta hoàn toàn có thể kết nối những cái kết quả.
Của chuyến đi này với chuyến đi khác để tạo thành một cái.
Quả mà dài hơi hơn.
Sau 2 năm đi vào hoạt động, những hành trình.
Được thiết kế bởi VEO được rất nhiều khách hàng.
Đón nhận gần 20.000 tình nguyện viên.
Tham gia vào các chuyến đi.
Các điểm dự án được mở rộng không ngừng.
Hiện tại có 12 điểm dự án.
Trải rộng các tỉnh miền núi phía Bắc.
Trong đó, điểm dự án thành công.
Có thể kể tới đó là bản Lác Hai Mai Châu.
So với thời điểm 2 năm trước.
Khi những chuyến hành trình đầu tiên của VEO.
Đặt chân tới vùng đất này cho đến nay.
Du lịch tại bản đã có những bước phát triển.
Đáng ghi nhận, số hộ dân làm.
Homestay tại đây từ con số 2.
Đã lên tới 22.
Ngoài ra, người dân tại đây còn cung cấp.
Rất nhiều sản phẩm trải nghiệm du lịch.
Như làm cơm lam, đi dã ngoại.
Trong rừng Phù Đuông, nhuộm màu thổ cẩm.
Từ lá cây. Những thành quả này.
Là kết quả của cả quá trình hỗ trợ.
Bền vững từ mỗi chuyến hành trình của.
Veo hướng tới cho dân bản.
Có một cuộc sống bền vững hơn.
Có 3 tính từ.
Để nói về vi.
Rất là trẻ.
Thứ hai là sống.
Và thứ ba là cống hiến.
Nói như thế để phác họa.
Rất là rõ về những cái hoạt động.
Cũng như là cái mong muốn mà VO mang lại cho cộng đồng.
Thứ nhất là trẻ, trẻ vì sao?
Trẻ không phải là đơn giản là tuổi trẻ.
Mà là trong cái tâm hồn của chúng ta trẻ.
Luôn luôn là chúng ta muốn thay đổi.
Muốn hoàn thiện mình.
Và muốn kết nối, muốn đóng góp.
Xã hội, thứ hai là sống.
Sống thì là.
Sống một cách gọi là trọn vẹn đấy.
Sống một cách nhiệt huyết.
Chứ không chỉ đơn thuần là tồn tại.
Và khi mà người ta trẻ thì người ta sẽ.
Có một cái cách sống nó rất là rực rỡ.
Và cuối cùng nữa là cống hiến.
Thì không chỉ là.
Sống cho bản thân mình.
Và còn sống cho xã hội thì hiện tại là.
Mình thấy là càng ngày các thế hệ các bạn.
9X, các bạn 10X.
Ngoài cái việc là tôi phát triển bản thân.
Cái việc là cái xu hướng.
Là kết nối với xã hội và đóng góp cái sức.
Cho sự phát triển của xã hội nó càng ngày.
Nó càng lên cao. Với cái dự án khởi nghiệp này.
Thì chị Phương và những người bạn đồng hành.
Của mình có còn trăn trở điều gì không?
Và kế hoạch trong tương lai.
Để VEO càng ngày càng phát triển là gì ạ?
Trong kế hoạch của VEO.
Thì đến cuối 2019 và đầu 2020.
Thì sẽ bắt đầu là.
Sang các nước ở khu vực Đông Nam Á.
Bởi vì là mình.
Càng có cái cơ hội để đi ra.
Các vùng đất khác, càng có cơ hội để gặp.
Gỡ nhiều người khác và nhìn thấy những.
Cái hoàn cảnh sống nó không giống.
Cái cuộc sống hàng ngày xung quanh mình.
Thì các bạn trẻ sẽ càng có cái cơ hội để.
Để tự thay đổi bản thân mình.
Tự hoàn thiện bản thân mình.
Nên là rất là mong muốn là trong.
Thời gian tới khi mà VO.
Vươn những cái điểm dự án của mình.
Ra khắp mọi miền Tổ quốc.
Thì sẽ được các bạn trẻ ở mọi nơi.
Du lịch song hành với.
Tình nguyện. Đây quả thực là một sự.
Kết hợp hoàn hảo, mỗi hành trình.
Mỗi chuyến đi của VEO.
Thực sự đã đem đến cho mỗi du khách.
Những trải nghiệm thú vị, những chiêm nghiệm.
Hay cảm nhận sâu sắc về ý nghĩa.
Của sự sẻ chia trong cuộc sống.
Bộn bề này. Muốn đi thật nhanh.
Hãy đi một mình. Muốn đi.
Thật xa, hãy đi cùng nhau.
Hy vọng rằng trong tương lai.
VEO sẽ đem tới nhiều hơn nữa.
Những hành trình ý nghĩa để mọi người.
Tham gia có thể cùng nhau chung tay.
Giúp cho xã hội.
Cho cuộc sống ngày một tốt đẹp hơn.